Nhưng mà rõ ràng cái thời điểm Tết ấy.
Ngay cả bản thân tôi hay là chị chắc chắn là cũng sẽ vẫn có những cái lúc mà chúng ta căng thẳng.
Và đây lại là cái lúc mà chúng ta lại ăn uống.
Tôi thấy tương đối là nó khác quá nhiều so với hàng ngày.
Chúng ta có ý thức được rằng là mình phải đủ chất canxi hay chúng ta phải ăn đủ nhiều rau xanh.
Thì cái dịp Tết là xem chừng cũng khó khăn ghê cơ.
Vậy thì xin nhờ Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai ạ.
Làm thế nào để mà chị em vừa đáp ứng được cái việc là.
Vẫn phải.
Vẫn vui được Cho gia đình đúng không?
Mà bản thân mình thì vẫn phải đáp ứng đủ những cái yêu cầu về dưỡng chất giữ thanh xuân cho chị em.
Vâng, tôi thì tôi nghĩ rằng là mỗi một độ xuân về thì người phụ nữ sẽ là người vất vả nhất trong nhà.
Bởi vì không những là lo những công việc thường ngày nhưng vẫn lo.
Và bây giờ cái bữa ăn ấy rồi bữa.
Rồi lại còn mâm cơm cúng, rồi lại còn tiếp khách.
Rất là nhiều thách thức đối với chị em phụ nữ.
Thì cũng rất là mong là làm sao mà trong cái ngày Tết.
thì chị em có được một cái kế hoạch

Cái công việc của mình hợp lý nhất.
Cái hợp lý ấy thì trước hết thì phải nói về là.
Cái cách tổ chức cái ăn uống trong ngày Tết như thế nào.
Thì mình cũng nên là.
Nhiều khi trong nhà thì rất là nhiều những ý kiến khác nhau.
Thì tôi nghĩ là mình cũng phải làm sao mà tạo được một cái sự đồng thuận.
Nhất trí từ mẹ chồng.
Nhất trí với con dâu, đúng không ạ?
Rồi với các cháu nữa, để làm sao chúng ta là mọi người đều.
Đều chia sẻ công việc.
Và đều cảm thấy cái công việc đấy là.
Trách nhiệm của mọi người cùng lo.
Chứ không phải là.
Giống như chị Thủy nói là.
Giống.
Cứ lo ôm hết vào mình.
Thì tự nhiên là sướng khổ tại tâm, đúng không ạ?
Tự nhiên là mình bị căng thẳng.
Căng thẳng chắc chắn là sẽ chóng già.
Căng thẳng chắc chắn sẽ sinh ra các gốc tự do căng thẳng.
Thì tất nhiên là estrogen là.
Sẽ không có đâu, đúng không ạ?
Mà Tết mà lại không có.
Đủ estrogen thì cũng đôi khi cũng mệt đấy ạ.
Vâng, thế cho nên là.
Chúng ta cũng nên là có một cái sắp xếp.
Kế hoạch ăn trong ngày Tết.
Và đặc biệt là những bữa ăn trong ngày Tết.
Thì mọi người cũng nên chọn những cái thực phẩm.
Để làm sao nó đừng có bị để.
Nó không phải là chỉ là mất an toàn thực phẩm đâu.
Nhưng mà thường ngày Tết.
Chúng ta chỉ lo đến những cái món giàu.
Quá giàu protein. Vâng.
Rồi lại thịt đông này.
Rồi lại bánh chưng này.
Rồi là lại còn giò nữa.
Thì thường là liên quan đến protein nhiều.
Thì cũng rất mong chị em chú ý.
Sử dụng những cái món mà nhiều rau xanh.
Tức là nó có tính kiềm nhiều hơn.
Thì nó sẽ làm cho cái quá trình chuyển hóa nó được tốt hơn.
Mà nó không bị nóng trong người.
Thì bớt đi.
Và trong cái bữa ăn ấy thì.
Nên chọn nhất là các loại rau.
Thì nên chọn các loại rau làm sao mà hỗ trợ cho được.
Estrogen tốt nhất, đúng không ạ?
Ví dụ như trong giá chẳng hạn, chúng ta ăn giá sống.
Thì có thể giúp cho cái lượng mà.
Tiết estrogen được tốt hơn.
Thế rồi thực phẩm giàu protein.
Thì mình chọn cá.
Thì mình làm cá hấp thì sẽ nhiều omega 3 hơn.
Thì nó sẽ tốt cho cái.
Tiết hormone estrogen.
Và chúng ta cũng có thể lựa chọn.
Ví dụ thay vì uống sữa bình thường.
Người ta uống sữa đậu nành.
Thì nó sẽ có thêm isoflavone.
Thế rồi là ăn thêm những cái món.
Như là đậu phụ bình thường.
Thì chúng ta rán bình thường.
Đây lướt ván rồi trứng muối.
Chẳng hạn thì vẫn ngon.
Mà vẫn bổ.
Vẫn có được những cái.
Hỗ trợ cho vấn đề.
Để làm cho cái thanh xuân của chị em phụ nữ.
Càng được tươi sắc hơn trong ngày Tết.
Và tôi nghĩ rằng một điều rất là quan trọng.
Nhưng mà nó rất hay bỏ quên.
Đó là chúng ta không nhớ uống nước.
mà chỉ nhớ uống bia rượu thôi
Rượu thôi. Cho nên tôi cũng rất mong là làm.
Sao thì bia rượu thì bớt đi.
Và uống nước thì phải đủ.
Để cho chúng ta mọi cái việc chuyển hóa trong cơ thể chúng ta.
Nó thường là xảy ra trong môi trường là nước rất là nhiều.
Thì cái môi trường ấy luôn luôn là tốt.
Là đủ đầy.
Để những cái chuyển hóa trong cơ thể chúng ta diễn ra một cách bình thường.
Tôi thấy là để mà tổng hợp được cả hai lời khuyên.
Của hai chị, chị Thủy với chị Mai.
Thì có khi Tết là chúng ta đi du lịch đến vùng biển.
Đúng không? Không phải làm việc gì ở nhà.
Xong đến đấy thì cũng không uống bia.
Nhậu nhẹt gì, ăn cá ăn cua suốt ngày đúng không chị?